Rãnh mây rông đi qua khu vực Bắc Bộ sẽ duy trì trong hôm nay và trong 3 ngày tới.
Vì vậy mà thời tiết phổ biến tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ vẫn là tình trạng ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Riêng các tỉnh vùng núi cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Cần đề phòng các hiện tượng như lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Dự báo nền nhiệt trong 3 ngày tới sẽ giao động phổ biến là từ 24 đến 33 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa dông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, người dân cần hết sức cảnh giác.
Nền nhiệt trên khu vực không quá cao, trưa chiều giao động là từ 30 đến 33 độ.
Vẫn chịu sự chi phối chính của hiệu ứng phơn nên các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới.
Tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn trên 38 độ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và cháy rừng.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Sau đó sang ngày 8 tháng 7 thì nắng nóng sẽ dịu dần trên toàn khu vực.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên trong 2 ngày tới.
Cũng duy trì nắng nóng và nắng nóng gai gắt với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 33 đến 36 độ.
Sau đó cũng từ ngày mùng 8 thì nền nhiệt tại đây sẽ giảm nhẹ.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, mức nhiệt vẫn dễ chịu hơn trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Trong 3 ngày tới, gió mùa Tây Nam vẫn duy trì nên tại khu vực Tây Nguyên tiếp tục có mưa rông vào lúc chiều tối.
Đáng lưu ý là từ ngày mùng 7 khi gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh thì mưa rông cũng tăng mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động là từ 20 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, về chiều tối tại đây vẫn có mưa rông rải rác.
Từ ngày mùng 7 thì mưa rông sẽ tăng lên đáng kể.
Có điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa rông chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì vẫn có nắng gián đoạn.
nên nền nhiệt trên khu vực vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Giao động là từ 24 đến 33 độ.